Theo ghi nhận, rất nhiều đoàn từ thiện đã vượt đường xa xa xôi để đến được với đồng bào bản Sa Ná.
Xã Na Nèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa là nơi vừa chịu thiệt hại nặng nề do lũ.
Nước lũ tràn về nhanh và rút cũng nhanh, để lại sự tang thương cho những người dân tại bản Sa Ná.
Nơi đang chịu quá nhiều nỗi đau khó nói hết thành lời.
Sau khi chiếc cầu phao nổi này được dựng lên, đã có nhiều đoàn thiện nguyện vượt suối băng đồi tới được khu vực bị tàn phá.
Bà con của bản Sa Ná của xã Nam Mèo thì được đón nhận rất nhiều cái tình cảm của các nhà hảo tâm.
Các doanh nghiệp, các cơ quan, đoàn thể đã đến chia sẻ, động viên.
Chúng tôi hết sức là xúc động và cũng đây là một cái nguồn cổ vũ và động viên về tinh thần.
Và cũng như là hỗ trợ về vật chất cho bà con chúng tôi khắc phục những khó khăn trước mắt.
Chúng tôi cũng đã nhìn các cái hình ảnh ở trên vô tuyến.
Nhưng mà khi vào đến đây thực mắt chứng kiến tất cả những cái cảnh này thì thực sự là chúng tôi cảm thấy rất là đau xót.
Rất là chia sẻ đối với nhân dân và đối với chị em phụ nữ ở nơi đây.
Thực sự là cũng rất là mong là chị em sẽ cố gắng để có thể vững vàng để vượt qua tất cả những cái nỗi mất mát.
Đau thương, những cái thiệt hại về người, về vật chất và sớm ổn định cuộc sống.
Trong giai đoạn cực kỳ khó khăn này.
Sự có mặt chia sẻ của đồng bào trên cả nước chính là nguồn động viên, là sự trợ giúp to lớn đối với.